hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin về chiến công của lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Triệt phá thành công một đường dây mua bán trái phép chất ma túy dạng đá có quy mô lớn.
Cơ quan công an hiện đã bắt giữ Hoàng Phú Thắng, Hồ Đức Duy và Nguyễn Cò.
Thu giữ tăng vật là khoảng 700 gram ma túy đá.
Trong đó, theo điều tra thì đối tượng Hoàng Phú Thắng thường xuyên di chuyển.
Từ Đà Nẵng ra Hải Phòng, Quảng Ninh mua ma túy từ Trung Quốc chuyển về Việt Nam.
Rồi gửi ma túy về thành phố Đà Nẵng bằng đường xe khách.
Qua quá trình nắm thông tin, phòng cảnh sát ma túy công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Vào đêm ngày 7 tháng 10, Thắng đưa ma túy về đến Đà Nẵng nên đã bí mật theo dõi.
Đến khoảng 23 giờ khi Thắng giao cho Duy đi cung cấp 300 g ma túy đá cho Nguyễn Cò.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm 4 gói ma túy đá.
Có trọng lượng 400 gram.
Trước thành tích xuất sắc này, chiều ngày 9 tháng 10, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Hồ Kỳ Minh.
Đã đến chúc mừng, động viên và thưởng nóng số tiền 20 triệu đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã thưởng cho các đơn vị tham gia phá án số tiền 10 triệu đồng.
Còn tại Lâm Đồng, mang vũ khí nóng đi giải quyết mâu thuẫn, khi cán bộ công an đến giải quyết can ngăn.
Thì lại dùng chính vũ khí đó để đe dọa, đập phá tài sản của người thi hành công vụ.
Với những hành vi này, đối tượng Nguyễn Văn Hưng, trú tại huyện Đức Trọng.
Tỉnh Lâm Đồng đã bị công an huyện Đức Trọng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra vào ngày 29 tháng 9, do bị anh Nguyễn Văn Lưu, chú cùng địa phương đến đòi nợ.
Và xảy ra xô xát với vợ của mình nên Nguyễn Văn Hưng đã rủ thêm hai người bạn.
Mang theo một khẩu súng tự chế và hai cây mã tấu đến nhà anh Lưu tính chuyện.
Tại nhà anh Lưu, Hưng đã dùng súng bắn về phía anh Lưu hai phát nhưng không trúng.
Lúc này anh Nguyễn Văn Sơn, cán bộ công an xã Ninh Loan, huyện Đức Trọng.
Đến giải quyết vụ việc thì bị Hưng dùng súng đe dọa và dùng báng súng đập xe mô tô của anh Hưng, của anh Sơn.
Sau khi thực hiện hành vi, Hưng đã bỏ trốn và 2 ngày sau thì ra đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Đức Trọng đang giám định khẩu súng và tiếp tục làm rõ vụ án.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Cao Hùng Em trú tại phường 8 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2017, Cao Hùng Em là nhân viên của phòng công chứng Cao Thị Niềm.
Đã giúp sức tạo điều kiện thuận lợi cho đồng bọn là Cao Phan Thuận Hòa, tên gọi khác là Lê Thanh Nhàn.
Trú tại phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác, thu lợi bất chính trên 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo an ninh thì nhiều gia đình hộ kinh doanh.
Nhân đã tự trang bị lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Tuy nhiên, sau khi lắp đặt xong thì rất nhiều trong số đó lại chủ quan cho rằng.
Không ai sẽ dám ra tay thực hiện các hành vi phạm tội nữa.
Nên cũng không thèm quan tâm xem camera hoạt động như thế nào, có hiệu quả hay không.
Trong khi đó thì như đã cảnh báo rất nhiều lần, tội phạm, đặc biệt là trộm cắp tài sản.
Thì ngày càng tinh vi chuyên nghiệp, chúng thậm chí còn bỏ thời gian để theo dõi.
Quan sát thói quen sinh hoạt của gia chủ cũng như là cách đối phó với hệ thống camera an ninh.
Tại nơi mà chúng có ý định ra tay thực hiện hành vi.
Và một vụ việc như vậy thì đã xảy ra tại Nam Định.
Mặc dù hiện tại đối tượng đã bị bắt giữ, nhưng đây tiếp tục là lời cảnh báo.
Cho những ai vì chủ quan mà tạo cơ hội cho kẻ gian trộm cắp tài sản.
Đây là những hình ảnh trích xuất được từ camera của một hộ dân trong ngõ 600.
Đường Trường Trinh, thành phố Nam Định.
Chủ phương tiện này là một sinh viên đi học về để xe bên ngoài rồi đóng cửa ăn cơm.
Kẻ gian phát hiện chiếc xe máy điện dựng trước cửa không có người trông coi.
Đã lén dắt trộm.
Sau khi bán cho một hiệu cầm đồ lấy 2 triệu đồng.
Đối tượng lập tức mang số tiền này đi mua ma túy về sử dụng. Hôm ấy vào khoảng 12 giờ trưa, tôi có đi lên Lộc Hạ, định vào nhà ông anh mượn tiền để tiêu xài. Thì thấy nhà ông anh ấy khóa cửa ngủ trưa, tôi quay về và tôi rẽ vào đường Trường Chinh, ngõ đường.
Nhìn thấy chiếc xe đạp điện mà nhà chủ nhà phá cửa, đóng cửa nên tôi nảy sinh ý định trộm cắp.
Trong một tình huống khác, người thanh niên này đi chơi game.
Nhưng không yêu cầu chủ quán khóa xe bằng dây xích dài.
Cùng chơi trong quán có Vũ Mạnh Thành và Lê Quang Huy.
Là những đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Gây mất trật tự công cộng, tàng trữ trái phép chất ma túy, trộm cắp.
Hủy hoại và cướp tài sản.
Dạng sáng hôm sau, phát hiện chiếc xe ngoài cửa không khóa, không người trông coi.
Camera chống trộm tuy có nhưng quay hết lên trên.
Hai đối tượng lập tức về thay quần áo, đổi nhận dạng rồi quay lại.
Che chắn cho nhau hành động.
Hôm đấy thì khách đến thì mẹ em có ra bảo là để bác khóa dây vào.
Nhưng khách lại bảo là thôi cháu chơi lúc tôi về luôn.
Thế là không khóa nữa. Thế là khách chỉ khóa cổ thôi.
Trong thời gian vừa rồi thì xuất hiện những trường hợp mất trộm tài sản là xe máy.
Ở tại các quán hoặc là nơi địa điểm công cộng.
Thường thường những vụ trộm cắp tài sản là xe máy như đã xảy ra thời gian qua.
Chủ yếu là do ý thức chủ quan của chủ phương tiện.
Khi chủ phương tiện đến những nơi công cộng như là quán ăn, quán điện tử.
Thì là không khóa càng, chỉ khóa cổ và khóa điện.
Như thế là tạo điều kiện cho những cái đối tượng lợi dụng là phá khóa, là trộm cắp xe máy.
Trong những vụ trộm cắp tài sản, bên cạnh sự manh động liều lĩnh của các đối tượng.
Không thể phủ nhận sự lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Đôi khi chính là kẽ hở, kích thích và tạo điều kiện cho kẻ gian ra tay phạm tội.
Hai vụ việc nêu trên chính là lời cảnh báo cho những ai còn chủ quan.
Ỉ lại vào công năng của thiết bị hỗ trợ như camera chống trộm mà bỏ qua việc chống khóa cẩn thận.
Bởi một khi bị vô hiệu hóa thì những thiết bị ấy có cũng như không.
Quan trọng nhất vẫn phải là ý thức cảnh giác, tự đề phòng của mỗi người dân.
Bản tin tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Vào hồi 19 h 20 phút ngày hôm qua, 9 tháng 10.
Tại ga Lâm Giang, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ sạt lở.
Với khối lượng đất đá lớn gây ách tắc tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai và tuyến đường bộ tỉnh lộ 160.
Vụ sạt lở xảy ra vào thời điểm thời tiết không có mưa với hàng chục nghìn mét khối đất đá sạt lở.
Vùi lấp 150 mét đường bộ trên tuyến tỉnh lộ 164 và 7 toa tàu đang chờ bốc hàng tại ga Lâm Giang.
Làm đoàn tàu chệch khỏi đường dây và ba đường sắt dẫn vào ga Lâm Giang.
Gây hư hỏng tuyến đường dây tín hiệu.
Theo xác minh ban đầu thì không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ sạt lở xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Văn Yên, công an tỉnh Yên Bái.
Sở Giao thông Vận tải cùng các đơn vị liên quan của ngành đường sắt đã trực tiếp đến hiện trường.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, đã huy động 4 máy xúc và 10 ô tô tiến hành khắc phục hậu quả.
Với mục tiêu nhanh chóng thông tuyến đường sắt và đường bộ trong thời gian sớm nhất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào sáng sớm ngày hôm nay,
Áp thấp nhiệt đới đã đi vào khu vực đất liền các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới tại đảo Hòn Ngư, Nghệ An có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Tại Kỳ Anh, Hà Tĩnh, Ba Đồn, Quảng Bình có gió giật cấp 7, đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị gió giật cấp 9.
Đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi, gió giật cấp 8.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km, tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió đông.
Khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Bao gồm các đảo Cồn Cỏ, Hòn Ngư, ngày hôm nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Từ ngày hôm nay đến ngày mai, trên lưu vực sông Thao, sông Lô, sông Hoàng Long và thượng lưu sông Thái Bình.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ từ 1 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình.
Và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới thì vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay mùng 10 tháng 10.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa to.
Lượng mưa một số nơi đo được như là tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An là 124 mm.
Thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh là 242 mm, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh là 205 mm.
Huyện Tuyên Hóa của tỉnh Quảng Bình là 237 mm, huyện Đông Nam, huyện Nam Đông của tỉnh Thừa Thiên Huế là 139 mm.
Mưa to đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt của người dân các địa phương.
Và sau đây là tổng hợp của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại thành phố Vinh, mưa to đã khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập sâu.
Rất nhiều hộ dân cửa hàng quán xá do không kịp dọn đồ đạc.
Nên chỗ khô giáo đã bị ướt, hư hỏng.
Nhiều vùng trũng thấp bị ngập nặng khiến người dân phải thu dọn đồ đạc chạy lụt suốt đêm.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An cho biết, trời mưa to đã khiến cho nhiều tuyến đường ở Nghệ An ngập sâu.
Nên hàng ngàn học sinh trên 100 trường học ở địa bàn thành phố Vinh, huyện Nam Đàn, huyện Hưng Nguyên được nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Việc học bù những ngày nghỉ do mưa lụt sẽ được các nhà trường bố trí phù hợp với tình hình của địa phương.
Trong sáng nay, lực lượng công an Nghệ An tiếp tục xuống các địa bàn sung yếu để tích cực hỗ trợ người dân tiêu úng.
Phòng chống ngập lụt gây sạt lở lớn, ảnh hưởng đến sản xuất.
Đồng thời thống kê số liệu thiệt hại lên phương án khắc phục hỗ trợ cho người dân ổn định cuộc sống.
Trước đó, để đảm bảo an toàn cho ngư dân và các tàu thuyền.
Tỉnh Nghệ An cũng đã có công điện cấm các loại tàu thuyền và phương tiện vận tải ra khơi kể từ 17 h ngày chín tháng.
Tại Hà Tĩnh, từ chiều qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo 12 phòng giáo dục.
Và hơn 800 trường học và cơ sở giáo dục trên địa bàn cho hơn 300.000 học sinh ở tất cả các cấp học phải nghỉ học.
Ngoài ra, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Hà Tĩnh cũng chỉ đạo các nhà trường bố trí cán bộ giáo viên.
Thường trực nhanh chóng chuẩn bị chống mưa bão, thời gian trở lại trường học sẽ tùy thuộc vào tình hình thời tiết.
Và điều kiện từng địa phương để bố trí phù hợp.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin 113 online ngày hôm nay, những diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Và chuyển tới quý vị trong bản tin lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn ngay bây giờ mời quý vị và các bạn tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Thu Thủy và anh Thế Cương.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà biên tập viên Linh Chi đã cung cấp cho quý vị khán giả.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã đối với ba đối tượng phạm tội trộm cắp tài sản từ ba đơn vị khác nhau.
Cơ quan điều tra hình sự khu vực 1 các tổ chức sự nghiệp Bộ Quốc phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thuận Văn Bảo.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Park Rà, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Phú Yên ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Hồ Văn Cang, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại 6B trên 5 Nguyễn Tất Thành, phường 2, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng và có sẹo thẳng 2 cm, cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thế Truyền, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi hơi gồ, gãy và có sẹo không rõ hình, kích thước 1 x 1,5 cm trên đuôi lông mày trái.